Thận và chú ý an toàn giao thông nha mọi người. Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, các ngày tới, Bắc và Trung Bộ sẽ tiếp tục có nắng nóng.
Đơn vị này cũng cảnh báo về nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Hãy tiếp tục cập nhật các tin tức thời sự trên website www.intv.gov.vn và fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Đừng quên tương tác và chia sẻ với chúng tôi những suy nghĩ của bạn về các chương trình hấp dẫn trên INTV.